Ủy ban Nhân dân huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên mới đây đã tổ chức phát lệnh chặn dòng hồ chứa nước Ẳng Cang.
Đây là hồ chứa có dung tích lớn nhất trên địa bàn huyện Mường Ảng và thuộc nhóm hồ có dung tích khá trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Thời điểm bắt đầu chặn dòng là ngày 4 tháng 12 năm 2015.
Từ nay đến trước ngày 15 tháng 5 năm 2021, các nhà thầu phải khẩn trương hoàn thành đắp đập và các hạng mục còn lại của công trình.
Từ năm 2009, có gần 100 hộ dân là đồng bào dân tộc Thái, bản Mánh Đanh đã di rời nhà cửa đến khu tái định cư mới để nhường mặt bằng thi công cho hồ chứa nước Ảng Cang.
Theo quyết định số 1852 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên, thì mốc thời gian hoàn thành công trình hồ chứa nước Ảng Cang vào năm 2025.
Song do thiếu vốn, vướng mắc trong đền bù giải phóng mặt bằng và sự thiếu trách nhiệm của một số nhà thầu thi công.
Nên Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên phải nhiều lần điều chỉnh, gia hạn hoàn thành.